Sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa ăn tiền, 22 đối tượng đã bị công an huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh ra quyết định tạm giữ hình sự về hành vi đánh bạc.
Trước đó, khoảng 19 h ngày 22 tháng 4, tại nhà Trần Đăng Hùng, xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành, Công an huyện Thuận Thành đã bắt quả tang 27 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 300 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Để tránh bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ, Hùng thường chọn nhiều địa điểm khác nhau rồi gọi các con bạc ở những địa bàn lân cận đến sát phạt.
Trong số 22 đối tượng bị tạm giữ, có nhiều đối tượng đánh bạc chuyên nghiệp, có tiền án tiền sự về tội đánh bạc.